Thiết kế kỹ thuật chủ đề môi trường không khí năm 2019 được tổ chức trong khuôn khổ dự án giáo dục môi trường.
Thông qua quỹ sáng kiến Vì không khí sạch, thành phố xanh với sự hỗ trợ của Cơ quan Phát triển Quốc tế Hoa Kỳ.
Nhằm đưa những sáng kiến thiết thực vào thực tế để có thể kiểm soát và cải thiện chất lượng không khí.
Trong thời gian diễn ra cuộc thi thiết kế kỹ thuật chủ đề môi trường không khí 2019.
Ban tổ chức đã nhận được 61 đơn đăng ký tham gia thuộc hai hạng mục chính.
Sản phẩm đo thông số ô nhiễm không khí và sản phẩm cải thiện chất lượng không khí.
Đã có 12 sản phẩm tốt nhất từ các nhóm học sinh, sinh viên đã xuất sắc lọt vào vòng chung kết.
Với mục tiêu học hỏi, sáng tạo và phát triển, tạo ra sân chơi lành mạnh, bổ ích trí tuệ.
Cơ hội giao lưu học hỏi cho tất cả các bạn học sinh sinh viên có niềm đam mê sáng tạo khoa học và kỹ thuật.
Mục đích của cái cuộc thi này ấy, thì nó là tạo cho các bạn kỹ sư tương lai một cái gọi là biết cách chế tạo một cái máy mà có cái giá trị phục vụ cho cộng đồng.
Thông qua cái cuộc thi này thì các bạn học sinh.
Và cả các bạn sinh viên đại học thì cũng là có một cái điều kiện để có thể tham gia.
Để có thể thực hành các những cái gì mình học này và cái suy nghĩ của mình để xây dựng ra được một cái máy đo chất lượng không khí.
Hoặc là máy lọc không khí để có thể là ngày càng đạt tới cái chất lượng của các cái.
Máy đo.
Máy lọc không khí có giá trị thương mại.
Để đưa ra đánh giá chính xác nhất về 11 sản phẩm dự thi chung kết.
Cuộc thi sử dụng 10 tiêu chí về tính khả thi, tính thẩm mỹ, tính năng sử dụng, độ bền, tính rõ ràng, tính giáo dục, tính khoa học, tính kỹ thuật và tính truyền thông.
Đáng chú ý, sân chơi không chỉ thu hút những sinh viên ngành điện tử viễn thông.
Mà còn có sự tham gia nghiên cứu khoa học từ các nhóm học sinh.
Trường phổ thông song ngữ liên cấp Wellspring Hà Nội.
Trường Trung học phổ thông chuyên Lê Hồng Phong Nam Định.
Với những ý tưởng sáng tạo, độc đáo và có khả năng thương mại.
Chúng tôi thấy là ô nhiễm không khí đang là một vấn đề vô cùng nghiêm trọng.
Tuy nhiên thì mọi người chỉ mới dừng lại ở việc kêu gọi việc bảo vệ môi trường mà ít có những hành động thực tiễn.
Chính vì vậy thì chúng tôi đã quyết định tham gia cuộc thi với sản phẩm thiết bị lọc bụi trong không khí.
Và với mục đích một sản phẩm thì không quá phức tạp.
Không yêu cầu trình độ chuyên môn cao và tất cả mọi người đều có thể lắp đặt nó.
Với tiêu chí là bảo vệ môi trường của cuộc thi.
Nhóm chúng tôi đã phát triển sản phẩm có chức năng đo lường các độ ô nhiễm trong không khí.
Đồng thời kết hợp với sử dụng năng lượng sạch, năng lượng mặt trời.
Để có thể mang đến một giải pháp có thể giúp tuyên truyền và bảo vệ ý thức, bảo vệ môi trường.
Ngay từ đầu sản phẩm của chúng tôi đấy là có thể nhân rộng và phát triển.
Sản phẩm đã được bán cho một bên khách hàng.
Và rất mong muốn sau cuộc thi này tôi có thể nhân rộng lên nữa.
Về mặt số lượng để cung cấp.
Vấn đề ô nhiễm môi trường ngày càng trở nên nghiêm trọng.
Ngoài việc được đào tạo trong các lĩnh vực khoa học STEM.
Nguồn nhân lực cho khoa học và công nghệ cần có một nền giáo dục tốt về bảo vệ môi trường.
Vì vậy, cuộc thi thiết kế kỹ thuật môi trường không khí.
Trong khuôn khổ dự án xây dựng hệ thống đo lường chất lượng không khí.
Dựa trên kết nối vạn vật với Internet IoT cho STEM và giáo dục môi trường eSense.
Là một ví dụ.